Chiều rộng trung bình 6 km đến 8 km và tổng diện tích khoảng 150 km vuông. Thành phố Điện Biên Phủ được biết đến với trận Điện Biên Phủ năm 1954. Cuộc chiến mang ý nghĩa rất lớn trong việc kết thúc vai trò.
Đông Dương. Trận Điện Biên Phủ được nhắc đến như một chiến thắng vĩ đại nhất của dân tộc Việt Nam trong công cuộc bảo vệ Tổ quốc. Ngày 26 tháng 9 năm 2003, Chính phủ ban hành Nghị định số 110/2003 NDCP, thị xã Điện Biên Phủ trở thành thành phố Điện Biên Phủ.
Đồng thời, mở rộng địa giới hành chính thành phố Điện Biên Phủ trên cơ sở sáp nhập toàn bộ diện tích và dân số của thị trấn Mường Thanh, một phần diện tích và dân số của các xã Thanh Luông và Thanh Nưa thuộc huyện Điện Biên và thành lập 3 phường mới trực thuộc.
Hiện nay thành phố Điện Biên Phủ có 7 phường và 5 xã.
Thành phố Điện Biên Phủ giờ đây là điểm đến du lịch của rất nhiều người dân Việt Nam, với các địa danh gắn liền với quá khứ hào hùng của công cuộc bảo vệ Tổ quốc như hầm chỉ huy của tướng Đờ Cát.
Đồi A1, Nghĩa trang Him Lam, nơi mà bất cứ người dân Việt Nam nào đặt chân tới cũng cảm thấy tự hào và biết ơn những hy sinh của thế hệ chiến sĩ đi trước.
Điểm đến đầu tiên khi tới Điện Biên Phủ đó là hầm Đờ Cát.
Đây là công sự kiên cố nhất, được ví là trái tim, linh hồn của tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ và được thiết kế xây dựng bằng những vật liệu vững chắc nhất lúc bấy giờ, có khả năng chống chọi với các loại hỏa lực của đối phương.
Việc phá được cứ điểm này của thế hệ chiến sĩ kháng chiến chống Pháp.
Luôn là niềm tự hào của các thế hệ chiến sĩ tiếp sau. Thấy cái sự hy sinh gian khổ, rồi cái sự chiến thắng vẻ vang của Quân đội Nhân dân Việt Nam, tôi là một quân nhân, là một cựu chiến binh, là một sĩ quan cũng rất là tự hào được đứng trong cái hàng ngũ của Quân đội Nhân dân Việt Nam. Thế thì tôi cũng mong cái thế hệ trẻ phát huy cái truyền thống.
Để giữ gìn đất nước chúng ta được thanh bình và mãi mãi trường tồn.
Thăm lại địa chỉ đỏ của cuộc kháng chiến vĩ đại giành độc lập dân tộc khiến cho mỗi người dân Việt Nam không khỏi xúc động, luôn khắc ghi trách nhiệm gìn giữ và xây dựng đất nước ngày càng giàu mạnh, bền vững.
Truyền thống của dân tộc Việt Nam của chúng ta là trải qua rất nhiều cuộc chiến tranh.
Và nhiều ông cha ta đã hy sinh để bảo vệ.
Nền độc lập tự do của dân tộc.
Tôi muốn nhắn nhủ cho thế hệ trẻ là phải tiếp tục phát huy truyền thống của ông cha ta để gìn giữ non sông đất nước của chúng ta.
Độc lập, no ấm, thanh bình và hạnh phúc.
Có thể nói, lá cờ quyết chiến quyết thắng không chỉ tung bay trên nóc hầm Đờ Cát ngày 7 tháng 5 năm
Mà hình ảnh ấy sẽ mãi mãi khắc ghi trong tim mỗi người dân Việt Nam.
là một trong những minh chứng hùng hồn cho sự tự do của dân việt nam
Sức mạnh đoàn kết, lòng yêu nước của dân tộc ta sẽ luôn chiến thắng mọi thế lực thù địch, mọi kẻ thù xâm lược.
Trong khi đó, đồi A1 nằm ở phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Là nơi từng diễn ra những trận đánh khốc liệt và kéo dài nhất, có tính chất quyết định chiến dịch Điện Biên Phủ.
Hàng năm, di tích lịch sử đồi A1 đón hàng vạn du khách tới tham quan.
Du khách được nghe các hướng dẫn viên kể lại những tháng ngày hào hùng của dân tộc ta.
Với chiến thắng lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu.
Cùng những sắc hoa đỏ nở bung rực rỡ trên đỉnh đồi A1 trong những ngày tháng 5 lịch sử. Cá nhân tôi thì cũng đã lên Điện Biên cũng đã nhiều lần, nhưng mà cũng không thể ngờ được là cách đây mới có dăm năm thôi. Bây giờ chúng tôi lên thấy thay đổi quá, bộ mặt Điện Biên thay đổi rất nhiều, không những thay đổi về mặt hình thức mà kể cả con người của Điện Biên cũng thay đổi. Những cái con người Điện Biên, bà con rất là đón tiếp, rất là niềm nở, và các anh chị và các bạn bè chúng tôi có thể thay đổi rất tốt. Và có thể nói rằng là cái khung cảnh của Điện Biên bây giờ so với cách đây 5 năm về trước thay đổi quá lớn, mà rất có thể nói rằng là cái sự.
Tế cũng như là về mọi mặt, về giáo dục. Về giao thông thì về năm ngoái là được nhà nước đầu tư cho cái sân bay, mở rộng sân bay tỉnh Điện Biên để kết nối giao thông giữa tỉnh Điện Biên và cả nước và cũng như là trên thế giới. Mình cảm thấy thời gian vừa qua thì tỉnh Điện Biên mình đã phát triển về giao thông này và tất cả là vượt trội và cảm thấy là tự hào rất là nhiều so với nhiều năm trước ạ. Tự hào được sinh sống, lao động và học tập trên mảnh đất lịch sử.
Các tầng lớp nhân dân của thành phố Điện Biên Phủ luôn nỗ lực trong thực hiện nhiệm vụ.
Thi đua trong lao động sản xuất và trong học tập để xây dựng thành phố ngày càng giàu đẹp hơn.
Đó là cách mỗi công dân của thành phố Điện Biên Phủ thể hiện niềm tự hào.
Sự biết ơn với thế hệ cha anh đã làm nên chiến thắng lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu.
Một số dự án lớn trọng điểm của tỉnh, của thành phố.
Các dự án được đi vào sử dụng thì đã làm cho bộ mặt đô thị được đổi mới.
Rồi tạo cơ hội tiềm năng để thu hút đầu tư.
Việc triển khai thực hiện các dự án được nhận được sự đồng thuận của đông đảo nhân dân trên địa bàn.
Đặc biệt là nhân dân trong vùng dự án.
Nhiều hộ dân đã phải thu hồi.
Hàng nghìn mét vuông đất.
Nhưng khi triển khai thực hiện dự án đã đồng tình ủng hộ và bàn giao mặt bằng sớm cho dự án để triển khai thực hiện.
Về khu tái định cư này được hơn 4 năm rồi.
Nhưng bà Phạm Thị Sửu và bà con ở nơi đây vẫn chưa thể quên được trước đây họ đã có hàng chục năm sinh sống quanh ruộng đồng.
Thôn xóm khá heo hút.
Nhường đất cho hai dự án trọng điểm là dự án đường 60 m và dự án hạ tầng kỹ thuật khung dọc trục đường 60 m.
Gia đình bà Sửu cùng hàng chục hộ dân ở khu tái định cư số 3, tổ dân phố 18, phường Him Lam đã có cuộc sống mới.
Niềm vui an cư, niềm vui vì đời sống tốt hơn xưa nhiều.
Nhưng lớn hơn là bà con vui vì đã được chung tay vào những dự án lớn, góp phần làm thay đổi diện mạo của thành phố Điện Biên Phủ.
Hiện bây giờ thì dân tình cũng đang thấy vừa lòng.
Tất nhiên là làm cả một cái xã hội này thì cũng còn lại dắt lại một hai chỗ cũng chưa được toại nguyện.
Nhà nước cũng đang tháo gỡ dần dần.
Cho đến giờ này thì cũng anh chị thấy đấy, nhà cửa là đẹp, khang trang, đi lại bệnh viện rồi các nơi đều gần.
Nói chung là gia đình thì cũng mọi người thì cũng hết sức là cũng gọi là phấn khởi theo cái chung.
Thì mình cũng tự hào sống ở trên đất này và được đóng góp một phần nhỏ bé vào cái con đường đẹp nhất tỉnh Điện Biên.
Còn đối với cựu chiến binh Lưu Công.
Riên, dẫu không phải là người con sinh ra và lớn lên ở thành phố Điện Biên Phủ.
Nhưng ông đã có gần 20 năm gắn bó, nỗ lực phát triển kinh tế, đóng góp vào sự phát triển của quê hương thứ hai.
Rời xa quê hương Nam Định trở thành người lính tăng thiết giáp thuộc một đơn vị đóng quân ở Điện Biên.
Ông Lưu Công Ruyên luôn mang trong mình niềm tự hào.
Sự biết ơn với thế hệ cha anh đã chiến đấu, hy sinh, làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ vang dội khắp Nam Châu.
Ra quân, ông quyết định ở lại Điện Biên phát triển kinh tế.
Hiện công ty của ông tạo việc làm cho gần 100 lao động địa phương.
Đó là cách người cựu chiến binh Lưu Công Ruyên đóng góp xây dựng mảnh đất Điện Biên Phủ anh hùng. Công tác của công ty đến hiện tại bây giờ đến bước năm xong thứ 17. Tôi tự hào là tôi đã làm được những việc mà chỉ có nghị lực người lính mới.
Việc làm cho bà con địa phương, duy trì công việc ổn định trong suốt 17, 18 năm vừa qua và tất cả các quyền lợi của người lao động chúng tôi đóng góp đóng cho đầy đủ từ quyền lợi bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Và một phần nữa là đóng góp vào cái công cuộc xây dựng Điện Biên, là xây dựng quê hương, đóng góp kinh phí vào để hỗ trợ cùng với địa phương.
Để xóa đói giảm nghèo, xây dựng những nhà tình nghĩa và những con đường giao thông để đảm bảo cho cuộc sống của người dân ngày càng phát triển.
Đến thành phố Điện Biên Phủ hôm nay, bất kỳ ai cũng có thể cảm nhận được sự đổi thay của vùng đất lịch sử.
Những khu phố nhộn nhịp, nhà cửa khang trang, hạ tầng giao thông hiện đại. Điện Biên hiện là tỉnh duy nhất trong khu vực Tây Bắc có sân bay thương mại.
Đón được dòng máy bay cỡ lớn A320, A321 và tương đương.
Nhờ đó, tỉnh thu hút được nhiều chương trình, dự án, khách du lịch trong nước, ngoài nước đến Điện Biên thuận tiện và không ngừng tăng lên.
Đây là lần thứ ba tôi tới Điện Biên và cái điều đặc biệt của tôi khi tới Điện Biên là Điện Biên ngày càng phát triển hơn.
Ở điểm đầu tiên đó là về sân bay ở.
Điện Biên ngày càng rộng lớn hơn và phát triển hơn, rất thuận tiện cho việc du lịch và giao thương.
Tiếp theo là về hệ thống vật chất và đường xá rất phát triển và hệ thống đường đều rất đẹp.
Và cuối cùng là hệ thống trường học ở Điện Biên rất phát triển, nằm ở trên những trục đường chính.
Sau 70 năm nỗ lực xây dựng và phát triển, tỉnh Điện Biên đã có bước đột phá và đạt được nhiều thành tựu nổi bật trên các lĩnh vực.
Tốc độ tăng trưởng GRDP giai đoạn 2016-2020 đạt 6,83% một năm.
Giai đoạn 2021-2023 đạt 9,33% một năm.
Thu nhập bình quân đầu người năm 2020 đạt 38,25 triệu đồng.
Năm 2023 đạt 48,6 triệu đồng.
Đến hết năm 2023, trên địa bàn tỉnh có 2 xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao, 56 trên 115 xã đạt chuẩn và cơ bản đạt chuẩn nông thôn mới.
Tỉnh chú trọng công tác xóa đói giảm nghèo, an sinh xã hội.
Trong 3 năm qua, có hơn 8.000 hộ nghèo được hỗ trợ kinh phí xóa nhà tạm, sửa chữa nhà.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm qua từng năm, hiện còn 26,03%, bình quân giảm 4% một năm.
Tại các huyện nghèo, huyện đang được hỗ trợ các cơ chế chính sách theo quy định tại nghị quyết số 30A 2008 NQCP về chương trình hỗ trợ giảm nghèo nhanh và bền vững.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm 5% một năm.
Hiện nay, 85% người dân vùng nông thôn trong tỉnh đã được dùng nước sinh hoạt hợp vệ sinh, 98% hộ dân được sử dụng điện lưới quốc gia và các nguồn điện khác.
Trong những năm qua, tỉnh Điện Biên tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính và thu hút đầu tư, dần trở thành vùng kinh tế trọng điểm của khu vực miền núi phía Bắc.
Những công trình dự án của các tập đoàn kinh tế lớn đã và đang được triển khai mạnh mẽ.
Sự phát triển kinh tế giúp cho tỉnh có điều kiện quan tâm và xây dựng nhiều hơn các công trình phục vụ người dân.
Trong cái dịp vừa rồi thì ban cũng đã được tỉnh giao cái nhiệm vụ là sử dụng cái nguồn.
Vốn của cơ quan phát triển Pháp tại Việt Nam là AFD là thanh thải nạo vét các dòng sông Nậm Rốm và duy trì cái thích ứng biến đổi khí hậu, làm sao mà đảm bảo cái thoát lũ trong mùa mưa lũ và đảm bảo an toàn cho người dân.
Lịch sử quá khứ hào hùng là điều kiện thuận lợi để tỉnh Điện Biên liên kết không gian, mở ra triển vọng phát triển ngành kinh tế du lịch.
Bức tranh kinh tế văn hóa xã hội của Điện Biên hôm nay đang rất sán lạn.
Có thể nói giấc mơ về một Điện Biên đổi mới phát triển giàu mạnh đang đến rất gần.